Thời điểm này đang là lúc vào chính vụ của nhiều loại nông sản như dứa, dưa, vải.
Trong khi các hoa quả chín đồng loạt mà đầu ra thì chỉ khoanh vùng trong các chợ bán lẻ.
Thì việc tồn đọng và mất giá là điều mà năm nào cũng có.
Năm nay, cộng với tình hình dịch bệnh COVID-19.
Nhiều nông sản lại gặp phải tình trạng không có nơi tiêu thụ.
Khi mà các điểm bán lẻ tại chợ cóc, chợ tạm không còn nữa.
Một lần nữa, bài toán tìm đầu ra bền vững cho nông sản lại được đặt ra.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại vùng trồng dứa lớn thuộc huyện Ba Vì, Hà Nội.
Nông trường dứa Ba Vì, dưới cây nắng giữa mùa hè gần 40 độ.
Nhưng bà Trần Thị Nụ vẫn không thể rời cánh đồng dứa.
Nắng, dứa càng nhanh chín nhưng không có thương lái thu mua.
Nên bà phải cố gắng dùng lá cây, bạt vải để che lại.
Hy vọng giảm bớt cái nắng và hãm lại thời gian dứa chín.
Chờ đợi thương lái đến thu mua. Tôi phải đi che từng quả dứa này. Nắng năm làm vất vả quá lắm mới được quả dứa, nhưng mà đến bây giờ là không có thương lái.
Một năm cây dứa nằm trên đất, cộng mỗi cây giống có giá 500 đồng.
Phân bón 2.000 đồng một quả dứa, tổng đầu tư là 2.500 đồng.
Chưa kể công chăm sóc. Nhưng nay không có thương lái đến thu mua.
Dứa chín chỉ có thể hái bỏ.
Nhiều gia đình cố gắng mang đi bán lẻ.
Nhưng giá cũng chỉ khoảng từ 4 đến 5 nghìn đồng một quả.
Nhưng bán cũng không được nhiều.
Quá trình từ đầu năm đến giờ là dịch bệnh nó liên miên.
Nên gặp rất nhiều khó khăn do bà con.
Các chị vừa các bà con chia sẻ, thực sự là nó cũng rất là khó bán.
Hôm nay thực sự đến bờ hôm nay là chúng tôi cũng ra thì bà con cấm chợ.
Thì không biết bà con bán thế nào.
Theo lãnh đạo huyện Ba Vì, trước đây huyện có nông trường trồng dứa.
Đã từng được xuất khẩu đi các nước Đông Âu.
Tuy nhiên đến thời điểm này, việc trồng dứa đã giao đất về cho các hộ dân tự trồng và tiêu thụ.
Hiện nay, đầu ra của dứa chỉ phụ thuộc vào thương lái và bán lẻ tại các chợ cóc.
Mà không thể vào các đầu mối lớn như siêu thị hay chế biến.
Bởi không có các giấy chứng nhận nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Do đó, để tháo gỡ khó khăn cho nông sản như dứa, huyện đang có kế hoạch khoanh vùng.
Đưa các hộ vào mô hình trồng để có chứng nhận ô cốp để có thể đưa vào các siêu thị lớn.
hiện nay các chợ trên địa bàn huyện cho nên các tiêu thụ dứa
Vào những các cái chợ đầu mối, các cái dịch vụ ăn theo của cái ngành du lịch ở xung quanh bờ Suối Hai, các cái chợ trên địa bàn huyện, cho nên là các cái tiêu.
Thụ dứa và các cái để nâng cao sản xuất dứa là chưa phát triển mạnh. Chúng tôi cũng đã làm cái việc đó chính là giới thiệu để đưa cái sản phẩm này vào chuỗi nông sản.
Trên địa bàn trong và ngoài địa bàn thành phố Hà Nội.
Đối với huyện Ba Vì thì năm nay thì chúng tôi cũng phấn đấu là xây dựng ba cái chuỗi sản phẩm liên kết.
Một trong các chuỗi sản phẩm liên kết đó chính là tiêu thụ sản phẩm nông sản.
Đó là có sản phẩm dứa và một số sản phẩm khác.
Một vài sản phẩm của Ba Vì như miến rong Minh Quang, chè Ba Trại.
Đã được đăng ký thương hiệu và có thị trường tiêu thụ ổn định.
Giá tăng hơn so với bán lẻ trước đây.
Câu chuyện quả dứa cũng như nhiều loại nông sản khác.
Cũng đang đợi hướng đầu ra và khâu chế biến để người trồng không còn chỉ phụ thuộc vào thương lái.
Dứa ở Ba Vì vốn nổi tiếng là dứa mật.
Nhưng nay với người nông dân chỉ là.
Những quả đắng.